Sự việc xảy ra ở Long An đã nhanh chóng lan ra khắp cả nước và tạo ra nhiều luồng dư luận khác nhau.
Ngay với chính các giáo viên phổ thông, câu chuyện về cô giáo bị bắt phải quỳ xin lỗi đã để lại nhiều bức xúc.
Và nó cho thấy mối quan hệ giữa thầy cô giáo và cha mẹ học sinh thực sự là mối quan hệ chứa đựng không ít vấn đề chưa được giải quyết.

Của người lớn, những cái cách cư xử của người lớn, đó là cách cư xử giữa thầy cô với phụ huynh và phụ huynh ngược lại, phụ huynh với thầy cô.
Có lẽ là nếu như người lớn chúng ta sẽ nhìn là chúng ta làm điều gì đây để tác động lên cái dưới mắt con trẻ.
Thì tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta vì học sinh, vì con của chính các bậc cha mẹ học sinh.
Thì có lẽ là những cái hành vi, những cái cư xử của bản thân của cả cô giáo cũng như là bản thân của phụ huynh chúng ta cần phải nhìn nhận lại.
Dư luận thì.
Nói rất nhiều và ở đây là cái sự phê phán thì rõ ràng rồi.
Đối với cái vị phụ huynh học sinh là bắt cô giáo phải quỳ để xin lỗi.
Nhưng trước đó thì là cô giáo cũng có một cái hình thức kỷ luật là bắt các em học sinh ở trong lớp phải quỳ vì cái lỗi mà các em tạo ra.
Thế người giáo viên có được quyền làm như thế hay không ạ?
Cô giáo hay thầy giáo khi dạy một cái lớp thì thầy và cô có quyền làm tất cả các việc theo đúng quy định của pháp luật.
Và theo đúng cái đạo đức của nghề nghiệp đối với thầy và cô.
Thầy và cô dạy kiến thức, đồng thời cả dạy cả các em các cách ứng xử, và sau này các em vào đời thế nào đó, nó cứ tuần tự dần dần dần dần nó bồi đắp.
Và tôi không tán thành chuyện cô giáo bắt học sinh quỳ.
Bởi vì tôi nghĩ rằng học sinh dù nhỏ tuổi nhưng các em cũng đều là những con người có nhân cách cả.
Con cái chúng ta nó còn bé, nó cũng phân biệt được chuyện là bố mẹ ứng xử nó như thế nào.
Ai khắt khe, ai không khắt khe, ai nghiêm khắc, ai không nghiêm khắc, và nó nhìn vào đó.
Để nó có cách nó ứng xử vậy thì cái chuẩn mực tôi vẫn cho là quan trọng nhất đối với thầy cô.
Có rất nhiều giáo viên hiện nay lên trên mạng xã hội hay là lên trên báo chí mà được trả lời phỏng vấn.
Thì đều nói rằng sợ cái sức ép của phụ huynh học sinh, sợ sức ép của dư luận tới mức mà không dám đưa ra bất cứ một hình thức kỷ luật nào nếu như học sinh có lỗi.
Thế thì tôi không hiểu là trong trường hợp như thế thì làm sao có thể dạy được ạ?
Đã là giáo dục thì phải theo cái lễ nghi và phải theo một cái khuôn phép.
Bởi vì nếu như mà để phát triển một cách.
Tự do thì như một cái cây cọ thì chúng ta không có cách gọt giũa.
Thì cuối cùng cây cọ mọc lên thì tất cả những cái điều đó thì có lẽ là nhà trường.
Cái vai trò của nhà trường và vai trò của các trường sư phạm đào tạo ra giáo viên.
Có lẽ là chúng tôi cũng không biết là sau này chúng tôi làm việc gì nữa.
Bởi vì là nếu như mà chúng ta nghĩ rằng là giáo dục với cuộc cách mạng công nghệ 4.
Có lẽ không cần giáo viên nữa.
Học sinh tự học trên mạng thì phải chăng là học sinh học về robot?
Đấy là phải chăng cái suy nghĩ của tôi như vậy.
Thế thì thực tế giáo dục ở đây thì tôi nghĩ rằng đặt lên hàng đầu.
Đó là vấn đề về giáo dục về đạo đức, giáo dục về lẽ sống trước hết.
Và sau đó thì chúng ta mới nói đến việc là chúng ta truyền thụ kiến thức.
Và ông cha ta từ ngày xưa bao giờ cũng đã có câu là tiên học lễ, hậu học văn.
Học lễ nghi trước.
Và bây giờ thì cũng đã đến lúc mà trong cái chương trình đổi mới giáo dục phổ thông tổng thể.
Cũng đã đưa đến là chúng ta phải.
Giáo dục về thái độ, kỹ năng rồi mới đến kiến thức.
Nhà trường từ xưa nay nó vẫn là nơi mô phạm, nơi ép tất cả mọi thứ vào khuôn phép.
Khuôn phép đây cả về tri thức, kể cả về nhân cách.
Cái gì nó ra ngoài những điều tử tế thì các thầy các cô có quyền rèn cho các em.
Vậy tôi cũng là một giáo viên, tôi nghĩ rằng thầy cô giáo có thể làm tất cả mọi việc.
Miễn rằng những việc đó làm cho các em trở nên ngoan hơn, làm cho các em trở nên hoàn chỉnh hơn.
Nhưng mà mức độ nó đến đâu thì cái điều ấy chỉ có thầy cô biết được thôi.
cái đấy mới là cái khó đấy ạ
Cái đó mới là cái khó đấy.
Vâng, bởi vì thế này.
Thầy cô nào mà thương yêu học sinh thực sự thì có một lúc nào đó mà vì những chuyện nóng giận.
Vì những chuyện mà ứng xử chưa đúng mức có thể sai.
Nhưng cô sẽ biết điều đó, thầy cô sẽ biết điều đó mà điều chỉnh.
Và tôi nghĩ học sinh nó cũng cảm nhận được điều đó.
Chứ không phải là học sinh nó không biết chuyện ấy.
Còn cái điều mà phụ huynh học sinh mà vào trường mà gây những chuyện không hay xảy ra mà.
Tôi nghĩ cái này nó có hai nguyên nhân.
Nguyên nhân do xã hội một phần và nguyên nhân do chính cái con người ấy một phần.
Họ không biết điều chỉnh quan hệ của họ theo những chuẩn mực ứng xử của xã hội.
Luật pháp thì quy định cụ thể, nhưng còn dư luận xã hội và đạo đức xã hội.
Nó lại không thành những quy định cụ thể.
Nhưng người ta biết được điều gì cần làm và điều gì không cần làm.
Tự bản thân họ phải thấy điều đó, tự lương tâm họ phải thấy điều đó.
Tôi muốn nói kỹ hơn một chút về cái nguyên nhân dẫn đến cái hành động mà tất cả chúng ta đều thấy là nó sai.
Không thể nói là không đúng nữa mà nói là sai.
Trong cái việc mà gây áp lực khiến cho giáo viên bị xúc phạm về mặt nhân phẩm mà chúng ta đã thấy.
Thì tôi không hiểu là nó xuất phát từ cái nguyên nhân cụ thể nào ạ?
Tức là người ta thấy người ta quyền to quá.
Là người đứng ra chi trả cho một dịch vụ về tri thức, cho nên là có quyền để người trả tiền.
Hay là vì nguyên nhân nào ạ?
Chúng tôi, những nhà giáo có thể dạy được những học sinh của chúng tôi.
Thậm chí là đôi khi học sinh không có vấn đề gì cả.
Và học sinh khá là ngoan.
Tôi phải dùng từ là ngoan và theo tất cả những cái quy định của nhà trường.
Thế nhưng mà cái phần mà chúng tôi cảm thấy nguy hiểm là không kiểm soát được cái hành vi của phụ huynh học sinh.
Đấy là chuyện rất thật ạ.
Và chúng tôi coi là nguy hiểm như công an.
Vì đã là phụ huynh thì có rất nhiều các tầng lớp xã hội khác nhau.
Thậm chí có rất nhiều những cái hành vi cư.
Sự khác nhau.
Và khác với thời ngày xưa là phụ huynh có khi chỉ là những người nông dân.
Nhưng mà họ cảm thấy là họ tôn trọng các thầy cô thực sự.
Bởi vì họ nghĩ rằng các thầy cô đã dạy cho con cái họ mà họ không được học sư phạm.
Nên họ cảm thấy rằng trăm sự gửi các thầy cô với một cái lòng rất là kính yêu.
Thế nhưng mà hiện nay thì có lẽ là.
Một là do là đối tượng phụ huynh.
Họ có thể là những người mà làm kinh doanh.
Họ có rất nhiều tiền.
Thế nhưng mà họ có thể kiếm tiền rất giỏi.
Nhưng mà họ nghĩ rằng là cái đồng tiền đấy có thể mua được giáo dục.
Có những người thì lại là hoàn toàn có những học thức rất là cao.
Thế nhưng mà khi đó thì họ nhìn cô giáo.
Chắc là vì chúng tôi chỉ là cô giáo thôi.
Nên là có thể là họ nhìn cô giáo là có thể về mặt kiến thức này.
Kiến thức kia cô giáo chưa đạt được.
Vì vậy nên là có cái nhìn đôi khi được gọi là.
Có cái nhìn coi thường.
Coi thường cô.
Thì tất cả những cái cảm xúc và những cái cung bậc ấy.
Sẽ nó hoàn toàn phụ thuộc vào cái đối tượng phụ huynh.
Tôi muốn trở lại với vấn đề mà vừa rồi Phó giáo sư Tiến sĩ Phạm Quang Long.
Có nói tới cái tâm thế xã hội ấy.
Thì thưa ông.
Theo ông nghĩ thì cái gì là cái ở trong cái tâm thế xã hội?
Nó quy định và nó dẫn tới một cái hành động của vị phụ huynh học sinh.
Mà chắc không chỉ một vị ấy đâu.
Còn nhiều vị nữa cơ.
Cũng có những cái ứng xử mà chúng ta đều thấy là sai.
Phải chăng là do họ?
Họ nghĩ rằng.
Cái việc mà họ đưa con đến trường rồi đóng một khoản tiền học phí.
Thậm chí giờ nhiều trường học phí rất là cao.
Thì tức là họ đã hoàn thành một cái dịch vụ về mặt trí thức.
Và họ có những đòi hỏi của họ.
Câu hỏi của anh là quá lớn và quá khó.
Tôi nghĩ rằng câu hỏi cả xã hội ta đang đi tìm lời giải đáp.
Và người ta có rất nhiều cách trả lời khác nhau.
Nhưng tôi nghĩ.
Có người ta chỉ trả lời đúng từng khía cạnh một thôi.
Chứ cũng không phải là tất cả đâu.
Vì nếu mà tìm ra được ngay.
Thì giải quyết việc ấy nó không đến nỗi khó lắm, đúng không ạ?
Thì tôi nghĩ từ góc độ của tôi chưa chắc đã chính xác.
Tôi nghĩ này.
Có tình trạng ấy là do tâm thế xã hội rồi.
Nhưng mà vì sao có tâm thế xã hội ấy?
Tôi nghĩ là đó là do hiện nay cái tình trạng loạn chuẩn.
Trong tất cả các lĩnh vực.
Nó đang thành căn bệnh phổ biến.
Cái vị phụ huynh này cho mình được quyền làm thế này.
Bởi vì ông ta đã đóng học phí.
Bởi vì ông ta giữ vị trí này ở trong quyền lực.
Bởi vì ông ta là bố của phụ huynh học sinh.
Hay đôi khi ông chỉ muốn khẳng định mình.
Đấy là cái chuẩn của ông ta như thế.
Nhưng còn chuẩn của những người khác.
Thì lại nhìn từ góc độ khác nhau.
Xã hội ta hiện nay trong ngành giáo dục ấy.
Nó có nhiều nguyên nhân để dẫn tình trạng này.
Có những nguyên nhân của chính trường, nhà trường và có những nguyên.
Của ngoài xã hội. Cái thời tôi đi học thì tôi nghĩ rằng là.
Bao giờ cái câu này là câu cửa miệng này.
Các thầy cô dẫn con đến trường.
Bao giờ cũng đầy hy vọng.
Và mong muốn con mình tử tế.
Và câu nói với các thầy cô bao giờ.
Trăm sự nhờ các thầy các cô.
Nhờ nhà trường.
Đấy không phải là một câu nói cửa miệng.
Câu xã giao.
Mà câu nó có nội dung thực sự.
Mong muốn con mình sẽ trưởng thành.
Mong muốn con mình sẽ trở thành người tử tế.
Và họ đặt sự tin cậy vào nhà trường ấy.
Ở cả khâu đào tạo về trí tuệ.
Muốn sang thì bắc cầu kiệu.
Muốn con hay chữ thì yêu lấy thầy.
Thế thì nếu như chúng ta.
Cư xử với nhau nhân văn.
Tôn trọng các thầy cô.
Thì các thầy cô cũng hết lòng.
Cho những đứa con ở trường.
Bởi vì chúng tôi không phải.
Chỉ có một, hai, ba đứa.
Mà chúng tôi có một lớp.
Bước vào lớp chúng tôi phải có đến.
Ít thì cũng phải là 30 học sinh.
Có những lớp nhưng mà ở một số trường.
Công đến 60 học sinh.
Mà nó cứ nhao nhao.
Hoàn toàn nếu như chúng ta không có những kỷ luật.
Thì không tài nào chúng ta có thể dạy được.
Và cũng không thể nào mà giữ được trật tự.
Vậy để phụ huynh mà giữ được trật tự.
Cho 60 đứa thì tôi nghĩ là cũng.
Là một câu chuyện rất là khó.
Thế nên là.
Rất là mong là.
Qua những cái câu chuyện này.
Phụ huynh có lẽ.
Nhìn nhận lại những vấn đề.
Bởi vì họ muốn.
Con họ được hưởng.
Một cái nền giáo dục hay không?
Con họ có muốn hưởng.
Cái sự yêu thương hay không?
Hãy yêu thương trước đi.
Yêu cô trước ạ.
Đúng là tự yêu cô trước.
Tôn trọng cô.
Thì cô cũng.
Đấy là một cái nguồn động viên vô cùng lớn.
Đối với những nhà giáo như chúng tôi.
Tôi nghĩ rằng cần phải có một.
Cái hướng giải quyết mà nó.
Nó mang tính khả thi.
Chứ không chỉ là kêu gọi nhận thức.
Của cô giáo cũng như là phụ huynh học sinh nữa.
Chúng ta vẫn nói là.
Chúng ta sống và làm việc.
Theo pháp luật.
Luật giáo dục có rồi.
Nhưng mà hình như.
Có vẻ như chưa đủ.
Chưa có những cái chế tài.
Những quy định cần thiết.
Đối với cái lực lượng.
Tôi dùng chữ lực lượng.
Mà tôi để trong ngoặc kép ấy.
Tức là một cái.
Cái yếu tố tạo thành.
Cái môi trường này.
Là phụ huynh học sinh.
Hình như chưa có đúng không ạ?
Và bây giờ thì cần phải bổ sung.
Anh nói câu ấy.
Tôi rất là tán thành.
Và tôi cũng.
Nghĩ cái câu mà.
Cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Nói trước đây.
Mấy chục năm.
Trường ra trường.
Thầy ra thầy.
Tức là nó.
Mỗi một đối tượng.
Một cái thì là tổ chức.
Còn đó là.
Sau là các cá nhân.
Nói như thế nào?
Thầy ra thầy.
Nói như cô ấy.
Tôi nghĩ là.
Tôi càng tin một cái điều.
Tôi nghĩ là đúng.
Làm nghề giáo.
Cũng phải có một cái phẩm chất.
Nó có khác.
Nghề bình thường đấy.
Ít nhất anh vào nghề rồi.
Anh cũng phải tự rèn luyện.
Mà ta nói rằng.
Các cụ gọi là tu thân ấy.
Thế thì bây giờ.
Có những giới hạn nào đấy.
Học trò cũng thế.
Còn với phụ huynh.
Tôi nghĩ rằng là.
Những cái nội quy.
Nếu nó thiếu.
Phải bổ sung.
Trong cái ứng xử ấy.
Anh ra ngoài xã hội.
Ở nơi công cộng ấy.
Ở trong môi trường nhà trường.
Anh tham gia vào đó.
Thì anh phải ứng xử như thế nào?
Chỗ nào là chế tài của pháp luật.
Chỗ nào là quy định của nhà trường.
Thì lúc đó.
Thì nó mới hạn chế được.
Cái chuyện kia.
Trong cái luật giáo dục.
Có lẽ là nhiều thiên hướng.
Đưa đến những cái chuẩn.
Rồi nội quy.
Cho học sinh.
Trong điều lệ nhà trường.
Cũng như vậy.
Là những điều.
Học giáo viên.
Không được làm.
Không được làm.
Nhưng có lẽ là.
Chúng ta phải.
Nên bổ sung.
Và khá là.
Chi tiết hơn những điều.
Không được làm.
Thì đấy là.
Tôi nghĩ rằng là.
Tham gia vào công tác giáo dục.
Với chúng ta.
Những cái chương trình.
Hoạt động của chúng tôi.
Tham gia của phụ huynh.
Và nếu như.
Thì phụ huynh.
Sẽ chia sẻ.
Và cảm thông.
Với những nỗi nhọc nhằn.
Của nhà giáo.
Như chúng tôi. Chúng ta thấy rằng trong xã hội thì.
Nó xảy ra rất nhiều cái chuyện.
Khi nhìn vào.
Chúng ta đều cảm thấy buồn.
Thấy đau lòng.
Khi mà thầy.
Cái vai trò.
Của người giáo viên.
Rất được coi trọng.
Nhưng bây giờ xem ra.
Thì đã bị.
Bị ảnh hưởng.
Rất nhiều cái tác động tiêu cực khác nhau.
Từ phía các phụ huynh học sinh. Một mặt thì chúng.
Vai trò của nhà trường.
Với các phụ huynh học sinh.
Với chính học sinh.
Nhưng mặt khác.
Cuộc trao đổi của chúng ta.
Đã cho thấy.
Phải được luật hóa.
Những quy định.
Chi phối.
Quy tắc ứng xử.
Phụ huynh học sinh.
Khi mà bước chân vào.
Cái môi trường văn hóa ứng xử.
Ở trong nhà trường.
Và tôi nghĩ rằng.
Những cái việc này nếu mà.
Làm được, làm tốt thì cái kết quả của nó.
Tức là chính các em, chính những chủ nhân tương lai của đất nước.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia.
Và chia sẻ.
Quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi
Ngày hôm nay.